Và mở đầu bản tin là thông tin mà chúng tôi vừa nhận được từ Long An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đang phong tỏa hiện trường, thu thập dấu vết vật chứng để làm rõ nguyên nhân.
Dẫn đến việc hai người tử vong, ba người phải đi cấp cứu.
Được phát hiện tại một tròi canh đất rừng trên xã Thạnh Lợi, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 12 h ngày 6 tháng 1.
Ông Lương Văn Mài tổ chức ăn nhậu cùng với bốn người khác gồm Dương Văn Đảo, Dương Văn Toàn, Đoàn Văn Nhớ và Trịnh Phong Vinh.
Cuộc nhậu kéo dài đến khoảng 15 giờ 30 phút thì mọi người ra về.
Người dân đi ngang qua tròi của ông Mài phát hiện ông Mài tử vong.
Đến gần 17 giờ thì người thân của ông Vinh thông báo ông Vinh cũng thiệt mạng.
Người còn lại có những dấu hiệu bất thường cho nên được người nhà chuyển vào bệnh viện Xuyên Á, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An cấp cứu.
Công tác khám nghiệm hiện trường, tử thi của các nạn nhân đang được công an tỉnh Long An tiến hành để làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên.